nhiều lần tụ tập đông người nhậu nhẹt trong quá trình tổ chức đám tang mẹ ruột
Tính với COVID-19. Vào ngày 6 tháng 8, khi về địa phương, ông Mẩn đã không chấp hành quyết định cách ly tại nhà, nhiều lần tụ tập đông người nhậu nhẹt trong quá trình tổ chức đám tang mẹ ruột. Tính đến ngày 26 tháng 8, ổ dịch tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B đã phát hiện 23 ca F0, 88 ca F1 và 169 ca F2.
Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một cơ sở kinh doanh đồ cũ nằm trên đường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định sau một tiếng nổ lớn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã điều động 8 xe cứu hỏa cùng với hơn 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với các lực lượng tại chỗ khẩn trương dập lửa, đồng thời kiểm soát đám cháy không để lan rộng ra khu vực nhà dân xung quanh.
Tuy nhiên, do bên trong ngôi nhà có chứa nhiều vật dụng dễ bắt lửa nên ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng, bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Đến sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tiếp tục dập lửa, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Thông tin truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh 9 giờ sáng hôm nay.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974 về tội giết người.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại ấp 2A, xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo tròn kích thước 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Trần Văn Bình, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thuận, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo tròn kích thước 0,3 cm, cách 1 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan.
nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số mô tả